Tổng cục Thống kê đã công bố số liệu tình hình kinh tế xã hội tháng 4 và 4 tháng đầu năm 2015.
Theo đó, chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 4 năm 2019 tăng 0,31% so với tháng trước do việc tăng giá xăng, giá điện tăng.
CPI bình quân 4 tháng đầu năm 2019 tăng 2,71% so với cùng kỳ năm 2018.
Đây là mức tăng bình quân 4 tháng đầu năm thấp nhất trong 3 năm gần đây.
Trong tháng 4 có 9 trên 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ có chỉ số giá tăng.
Nhóm giao thông có mức tăng cao nhất 4,2.
Hai nhóm hàng hóa và dịch vụ có chỉ số giá giảm là hàng ăn và dịch vụ ăn uống giảm 0,57%.
Theo Tổng cục Thống kê, việc tăng giá xăng dầu, giá điện có ảnh hưởng trực tiếp đến tăng chỉ số giá tiêu dùng trong tháng.
Tuy nhiên, diễn biến của dịch tả lợn châu Phi tác động đến tâm lý người tiêu dùng.
Và việc kiên định chính sách tiền tệ linh hoạt, giữ vững mục tiêu ổn định kinh tế vĩ mô của chính phủ.
Góp phần kiềm chế lạm phát.
Theo Tổng cục Lâm nghiệp, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Giá trị xuất khẩu lâm sản tháng 4 ước đạt 875 triệu đô la Mỹ.
Đưa kim ngạch xuất khẩu lâm sản 4 tháng đầu năm 2019 ước đạt 3,278 tỷ đô la Mỹ.
Tăng 17,8% so với cùng kỳ năm 2018.
Thị trường xuất khẩu lâm sản hiện nay chủ yếu vẫn là năm thị trường Hoa Kỳ, Nhật Bản, EU, Trung Quốc và Hàn Quốc.
Chiếm khoảng 87% tổng kim ngạch xuất khẩu lâm sản.
Thị trường nhập khẩu gỗ và sản phẩm gỗ chính của Việt Nam hiện nay chủ yếu vẫn là Trung Quốc, Hoa Kỳ.
Campuchia, Thái Lan, Malaysia, Chile, Đức, Brazil, New Zealand, Pháp.
Chiếm khoảng 60% giá trị kim ngạch nhập khẩu gỗ và sản phẩm gỗ.